Phải có giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính thì mới được vào địa phương.
Và đây là một trong những giải pháp cứng rắn đang được rất nhiều tỉnh thành áp dụng.
Trong đó có Đồng Nai nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Tuy nhiên vào sáng ngày hôm nay thì nhiều tài xế không kịp chuẩn bị giấy xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 đã phải quay xe ngược trở lại sau khi đã đến Đồng Nai.
Theo ghi nhận, vào đúng 0 giờ ngày hôm nay, lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch covid mười chín đóng trên quốc lộ 1K đoạn tiếp giáp với phường Hóa An.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Bình Dương bắt đầu thực hiện kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính.
Theo quy định, giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 có giá trị trong vòng 7 ngày.
Từ ngày có kết quả xét nghiệm thì sẽ đủ điều kiện vào Đồng Nai.
Sau khi xuất trình giấy xét nghiệm âm tính, lái xe được hướng dẫn khai báo y tế lộ trình.
Sau đó được qua chốt tiếp tục hành trình.
Tuy nhiên trong khoảng 2 giờ đồng hồ, theo ghi nhận của phóng viên.
Thì chỉ có khoảng 50% trong số tài xế bị dừng xe kiểm tra có giấy xét nghiệm âm tính.
Số còn lại bị lực lượng chức năng yêu cầu quay xe trở lại, không cho vào Đồng Nai.
Trong khi đó, chốt kiểm soát đặt trên quốc lộ 1 đoạn gần cầu Đồng Nai tiếp giáp với Bình Dương.
Với lưu lượng xe quá lớn nên việc kiểm soát chỉ ở mức tương đối, không thể dừng toàn bộ xe lưu thông.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành văn bản quy định.
Bắt đầu từ giờ sáng ngày 5 tháng 7.
Toàn bộ người đi về hay đến từ Đồng Nai.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương phải có giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.